trong đó có gapo ra mắt ngày hai mươi ba tháng bảy và mạng xã hội của một doanh nghiệp ict lớn sẽ ra mắt vào tháng chín năm hai nghìn mười chín
Một đặc điểm của năm mạng xã hội này là đều do doanh nghiệp tư nhân Việt Nam đầu tư, chứ không dùng tiền đầu tư từ ngân sách nhà nước.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã nêu rõ định hướng phát triển các mạng xã hội Việt Nam, nhất là các mạng xã hội có cách tiếp cận mới, khác biệt căn bản với Facebook. Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hà Nội đã có văn bản chấp thuận đề án của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội về việc thu phí phương tiện cơ giới vào một số tuyến phố trong nội thành.
Sở cho biết sẽ phân ra từng khu vực, từng tuyến phố có nguy cơ ủn tắc để hạn chế xe cơ giới.
Khu vực đầu tiên phân vùng cho xe ô tô sẽ phải đóng phí là từ vành đai 3 trở vào.
Thành phố sẽ lập trạm thu phí tự động tại khu vực vành đai 3, yêu cầu chủ phương tiện ô tô mở tài khoản ngân hàng và trang bị thiết bị thu phát tín hiệu tự động.
để các trạm thu phí tự nhận biết, trừ tiền và cơ quan chức năng có cơ sở xử phạt nguội khi ô tô đi vào nội đô vi phạm các lỗi như dừng đỗ không đúng quy định, chạy sai làn, lấn làn, vượt đèn đỏ.
Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật Bản vừa tổ chức khai mạc và thi đấu vòng loại giải bóng đá cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Theo ban tổ chức, đã có gần 60 câu lạc bộ bóng đá không chuyên và người Việt Nam đăng ký tham gia.
Ban tổ chức đã lựa chọn 40 đội bóng tiêu biểu cùng tranh tài.
Kết thúc vòng loại, ban tổ chức đã lựa chọn ra 24 đội bóng có thành tích tốt nhất tham dự vòng chung kết diễn ra vào ngày 11 tháng 8 tới đây. Thưa quý vị, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ là những thông tin mới nhất được chúng tôi cập nhật.